Đến thời điểm này, lúa xuân của tỉnh Hà Nam đang trong giai đoạn làm đồng và trổ bông.
Hiện các đối tượng sâu hại đang phát triển mạnh, đặc biệt là bệnh đạo ôn lá, sâu cuốn lá nhỏ.
Thời gian gần đây, nguồn bệnh đạo ôn lá cao gấp 2 lần những vụ xuân trước, với diện tích nhiễm hơn 2.800 ha.
Sâu cuốn lá nhỏ cũng cao gấp 1,5 lần vụ xuân trước với diện tích phải phun trừ khoảng 20.000 ha.
Cùng với đó, bệnh khô vằn, vàng lá lép hạt đang có chiều hướng phát triển gây hại trên diện rộng.
Kết quả giám định mẫu giày tại các địa phương đã có một số mẫu dương tính với bệnh lùn sọc đen.
Để phòng trừ có hiệu quả sâu bệnh bảo vệ lúa xuân, các ngành chức năng của tỉnh Hà Nam đang tập trung chỉ đạo các xã.
Các hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp theo dõi chặt chẽ diễn biến bệnh hại, tranh thủ lúc thời tiết thuận lợi để tổ chức phun trừ.
Tăng cường kiểm tra tiến độ, hiệu quả phòng trừ, kể cả ngày nghỉ.